Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Liên quan đến bệnh nhân số 1011 đến 1014 là tiểu thương và ban quản lý chợ tại Đà Nẵng.
Chính quyền thành phố đã có quyết định đóng cửa, tạm dừng kinh doanh và tiến hành điều tra yếu tố dịch tễ tại ba chợ này.
Theo đó, quận Thanh Khê đã đóng cửa ba chợ để khử khuẩn và điều tra dịch tễ.
Gồm chợ Lầu Đèn phường Xuân Hà, chợ siêu thị phường Chính Gián, chợ Tân Lập phường Vĩnh Trung.
Các chợ này đều liên quan đến 4 ca dương tính với covid mười chín.
Cùng với đó, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cũng thông báo đến các tổ chức cá nhân có tiếp xúc, mua bán, trao đổi hàng hóa với những trường hợp này.
Từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 8, liên hệ với trung tâm y tế quận huyện nơi sinh sống để khai báo y tế.
và được hướng dẫn các biện pháp cách ly phòng dịch covid mười chín.
Cũng trong chiều nay, binh chủng hóa học của Bộ Tư lệnh Quân khu 5 cũng đã thực hiện phun thuốc khử khuẩn 6 khu vực gần các chợ này.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng, các lực lượng chức năng và ngành y tế đã nhanh chóng triển khai rà soát.
Lập danh sách những người nước ngoài đang sinh sống trên địa bàn thành phố và tiến hành triển khai lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 để ngăn chặn sự lây lan trong cộng đồng.
Là địa phương có số lượng người nước ngoài sinh sống, làm việc cũng như mắc kẹt lại do đi du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Quận Sơn Trà đã nhanh chóng tiến hành rà soát và cho lấy mẫu xét nghiệm gần 2.200 người nước ngoài trên địa bàn quận bằng cả hai phương pháp.
Là huyết thanh học ELISA và real time PCR nhằm sàng lọc, phát hiện và ngăn chặn kịp thời sự lây lan của virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Việc mà lấy.
Mẫu xét nghiệm cho người nước ngoài thì chúng tôi cho là rất là quan trọng.
Mục đích là xét nghiệm các nhóm đối tượng với số lượng lớn để phát hiện ra những người mà nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Qua đó để mình quản lý, hạn chế và chống cái việc lây lan ở trong cộng đồng.
Đối với người nước ngoài thì cái việc mà xét nghiệm như thế nào.

Chúng ta vừa quản lý.
Nhưng mà ngay bản thân người nước ngoài họ cũng rất là yên tâm.
Từ ngày 21 tháng 8 đến hết ngày 25 tháng 8.
Tất cả người nước ngoài đang sinh sống trên địa bàn 7 phường của quận Sơn Trà.
Sẽ được tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Cụ thể phường An Hải Đông 274 người.
Phường Mân Thái 88 người.
Phường An Hải Tây 188 người.
Phường Nại Hiên Đông 113 người.
Phường Phước Mỹ 492 người.
Phường Thọ Quang 237 người.
Và phường An Hải Bắc 806 người.

Đi du lịch và bị mắc lại Đà Nẵng trong đợt dịch này.
Tôi cảm thấy rất yên tâm khi thành phố quan tâm và tạo điều kiện.
Để xét nghiệm cho người nước ngoài.
Nó giúp chúng tôi biết được tình hình của mình.
Để theo dõi và điều trị nếu không may mắc Covid-19.
Tôi nghĩ rằng Đà Nẵng đang làm rất tốt trong công tác phòng chống dịch.
Và chúng tôi sẽ phối hợp, nghiêm túc chấp hành để ngăn chặn dịch bệnh.
Việc tổ chức xét nghiệm cho hàng ngàn người nước ngoài.
Không chỉ góp phần phát hiện và ngăn chặn dịch lây lan trong cộng đồng.
Mà còn giúp họ bình tĩnh và yên tâm hơn trước đại dịch tại Việt Nam.
Thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu các đơn vị chức năng.
Tiếp tục tăng cường các giải pháp ứng phó dịch.
Đẩy nhanh xét nghiệm các đối tượng có nguy cơ lây nhiễm khu vực đông dân cư.
Hải Dương hiện có 14 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó 13 ca liên quan đến nhà hàng Thế giới Bò Tươi.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Kể từ giờ ngày 14 tháng 8 năm 2000.
Toàn thành phố Hải Dương thực hiện cách ly xã hội trong vòng 15 ngày.
Theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Thôn, khu dân cư cách ly với thôn, khu dân cư.
Xã phường cách ly với xã phường.
Phân xưởng, nhà máy sản xuất phải đảm bảo khoảng cách an toàn.
Đeo khẩu trang, thực hiện khử trùng, diệt khuẩn theo quy định.
Và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Hải Dương.
Sau một tuần này, địa phương thực hiện giãn cách xã hội.
Đây là một trong những tuyến đường vào trung tâm.
Thành phố Hải Dương.
Chốt chặn được lập lên với các lực lượng công an, quân đội, y tế.
Thanh tra giao thông, thanh niên tình nguyện, dân quân.
Để làm nhiệm vụ phân luồng giao thông, đo thân nhiệt và lấy thông tin y tế.
Còn tại các tuyến phố, các hàng quán cũng tạm nghỉ.
Để thực hiện giãn cách.
Nói chung là cũng qua một vài lần dịch rồi.
Thì tâm lý Hải Dương cũng rất là bình tĩnh.
Mọi việc là không có vấn đề gì cả.
Cũng không lo lắng gì và chung sức đồng lòng với nhau.
Là vượt qua dịch thôi.
Khi bắt đầu là phát hiện cái trường hợp F0 là liên quan đến chỗ.
Ổ dịch là 36 Ngô Quyền.
Thì ngay lúc đó thì lực lượng công an phường đã báo cáo.
Với cả lãnh đạo công an thành phố.
Báo cáo ban giám đốc công an tỉnh.
Để triển khai thực hiện các biện pháp.
Khoanh vùng cách ly ngay từ ban đầu.
Sau đó thì được sự lãnh đạo chỉ đạo của đồng chí trưởng công an thành phố.
Thì lực lượng công an phường đã tiến hành.
Sử dụng các phương án đã chuẩn bị.
Từ chỗ số nhà 20 đến.
Ngõ 20 Ngô Quyền.
Đến số nhà 66 Ngô Quyền.
Chúng tôi đã thành lập hai chốt.
Để phong tỏa cách ly ngay từ ban đầu.
Cùng với việc thực hiện giãn cách.
Hải Dương cũng sáng kiến thành lập.
Tổ giám sát covid mười chín tại cộng đồng.
Gọi tắt là tổ covid cộng đồng.
Ở tất cả các khu dân cư trên địa bàn toàn tỉnh.
Tổ covid cộng đồng không cần thiết.
Phải vào tận bên trong nhà dân.
Chỉ cần gõ cửa, giữ khoảng cách an toàn.
Khi giao tiếp với chủ nhà trong lúc làm nhiệm vụ.
Qua đó nắm được tâm tư, nguyện vọng.
Của người dân và những vấn đề nảy sinh.
Tại cộng đồng để báo cáo chính quyền địa phương.
Và trạm y tế tuyến xã.
Xử lý và điều chỉnh kịp thời.
Thời gian qua, tỉnh Hải Dương cũng đã tiến hành.
Xét nghiệm sàng lọc covid 19 trên diện rộng.
Từ 21 tháng 8.
Xử lý môi trường nhanh chóng.
Truy vết xác định F1.
F2 cách ly tại chỗ.
Và đưa bệnh nhân.
Và bệnh nhân khi có bệnh nhân.
Có cái tiến triển không tốt thì bệnh nhân.
Chúng tôi đã chuyển đến bệnh viện.
Bệnh viện Lâm sàng Nhiệt đới Trung ương điều trị.
Các và.
Trong cái quá trình này thì chúng tôi cũng đã.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã giãn cách.
Không tiếp nhận những bệnh nhân thông thường.
Mà chỉ nhận những bệnh nhân.
Nhân nặng và hạn chế tối đa.
Cái giãn cách.
Ở bệnh viện đa khoa tỉnh.
Hôm nay là ngày thứ 16 thì sau.
Sau khoảng hơn 2.000 cái xét nghiệm.
Ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh cho cán bộ nhân viên.
Và bệnh nhân nằm ở bệnh viện đa khoa tỉnh.
Không có xuất hiện ca.
Dương tính mới.
Ổ dịch Hải Dương được kiểm soát tốt.
Ba ngày qua.
Tỉnh Hải Dương không ghi nhận thêm trường hợp mắc covid mười chín mới.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cho rằng.
Địa phương này cần tiếp tục chủ động.
Kiên quyết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Phát hiện sớm, cách ly.
Khoanh vùng kịp thời các đối tượng có nguy cơ.
Hạn chế tối đa để phát sinh ổ dịch.
Trong cộng đồng.
Tình hình dịch bệnh.
Ở một số các cái tỉnh.
Ví dụ như là.
Đà Nẵng, Quảng Nam.
Và Hải Dương.
Thì dịch bệnh đã được khống chế.
Nhưng nguy cơ.
Nó chưa phải, không phải là đã hết.
Bởi vì các bạn biết.
Tình hình thế giới dịch.
Nó đang diễn biến phức tạp.
Nó có thể vào bất kỳ lúc nào.
Và cái chính.
Từng tỉnh đó.
Chúng ta đã biết chắc chắn.
Là không còn ca bệnh hay không.
Là cái việc.
Mà nâng cao ý thức.
Cộng đồng, của người dân.
Trong cái việc.
Phòng chống dịch bệnh.
Trong lúc này là rất quan trọng.
Ngoài việc thực hiện giãn cách toàn thành phố.
Hiện Hải Dương đang có trên 1.362 trường hợp.
Được cách ly tập trung tại 8 cơ sở.
Có trên 3.340 người đang cách ly tại nhà.
Trong những ngày tiếp theo.
Dự kiến Hải Dương sẽ lấy gần 11 mẫu.
Xét nghiệm PCR cho người dân.
Liên quan đến vụ việc cháu bé 2 tuổi.
Bị mất tích tại Bắc Ninh.
Thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa nhận được.
Đó là lực lượng công an đã tìm thấy cháu bé.
Và đang trên đường đưa cháu bé trở về địa phương.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8.
Cháu Nguyễn Gia Bảo sinh năm hai nghìn.
Trú tại phường Khúc Xuyên.
Thành phố Bắc Ninh.
Được bố đưa đến công viên Nguyễn Văn Cừ.
phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh chơi.
Sau ít phút, người bố không thấy con đâu.
Liền đi tìm và báo cáo các cơ quan chức năng.
Đồng thời đăng tải thông tin.
Cháu bé mất tích lên mạng xã hội nhờ giúp đỡ.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Ubnd tp Bắc Ninh đã chỉ đạo công an thành phố.
Khẩn trương triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ tìm kiếm cháu bé.
Thông tin chi tiết về vụ việc sẽ được chúng tôi.
Cập nhật tới quý vị trong các bản tin sau.
Công an huyện Gò Dầu phối hợp.
Với công an huyện Bến Cầu, công an thị xã.
Trảng Bàng và các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ.
Đối tượng Võ Trần Ngọc Long, chú thị xã.
Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh. Đây là đối tượng.
Cầm đầu nhóm tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá cược bóng đá qua mạng.
Đá gà qua mạng, số đề và cho vay.
Lãi nặng mà lực lượng công an đã bắt trước đó.
Trước đó vào ngày 15 tháng 8.
Năm 2020, lực lượng công an.
Tây Ninh bất ngờ kiểm tra hành chính.
Cơ sở karaoke Hải Triều do.
Vợ chồng Nguyễn Thanh Tiền, chú phường 14.
quận Tân Bình, tp hcm làm chủ.
Phát hiện 76 người đang sử dụng.
Trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều gói.
Nghi là ma túy, 15 xe mô tô.
Xe mô tô, 400 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Có liên quan thu giữ thêm.
Tờ giấy có nội dung cho vay.

Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Hơn 280 triệu đồng.
Một còng số 8, bốn con dao.
Và nhiều tài liệu chứng cứ chứng minh.
Các đối tượng còn có hành vi đánh bạc với hình thức.
Cá cược bóng đá qua mạng, đá gà qua mạng.
Thời điểm kiểm tra, Long đang.
Ra ngoài nghe điện thoại nên đã leo.
Qua hàng rào trốn thoát. Qua điều tra.
Xác định Long đã tập hợp các đàn em.
Hoạt động tổ chức đánh bạc và cho vay.
Lãi nặng. Ngoài ra Long còn cùng.
Với đàn em thường xuyên tập trung.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở các quán karaoke mà nhiều nhất.
Là tại karaoke Hải Triều. Hiện công an.
Đang tạm giữ hình sự 27 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, Hà Nội là nơi.
Tập trung rất đông người nước ngoài đến.
Sinh sống và làm việc. Đây cũng là những người.
Có nguy cơ cao trở thành nạn nhân.
Của các đối tượng phạm tội nhắm đến.
Chính vì vậy, mới đây Công an quận Bắc Từ Liêm.
Đã phá thành công vụ án.
Chiếm giữ tài sản trái phép và.
Trao trả lại tài sản cho nạn nhân.
Người nước ngoài trong thời gian ngắn nhất.
Ngày 4 tháng 8 năm 2020.
Bà Maria Cốt tỉnh Akola.
Nạn nhân của một vụ mất trộm.
Tài sản đã đến công an quận Bắc Từ Liêm.
Trình báo. Bà cho biết.
Mình có đến quán chụp ảnh trên địa bàn.
Quận Bắc Tử Liêm để lấy ảnh đặt in trước đó.
Sau khi ra về thì phát hiện.
Bị mất trộm một chiếc điện thoại iPhone.
Tuy giá trị không lớn nhưng trong đó.
Lưu trữ rất nhiều tư liệu quan trọng.
Liên quan đến công việc của bà tại Việt Nam.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Tử Liêm.
Nhận thấy đây là vụ việc phức tạp.
Có nạn nhân là người nước ngoài. Chính vì vậy.
Đã nhanh chóng triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ điều tra truy xét.
Thư thứ nhất của Đại sứ quán.
Angola tại Việt Nam. Chính vì vậy đây là một cái việc xảy ra.
Rất là nghiêm trọng liên quan đến mối quan hệ của hai nước.
Do vậy mà ban chỉ huy quân quận Bắc Từ Liêm.
Đã chỉ đạo toàn lực lượng từ công an quận.
Công an phường để rà soát lại địa bàn.
Trên toàn quận rà soát lại các đối tượng.
Và khẩn trương sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để tổ chức đấu tranh điều tra.
Sớm. Thế và sau hơn một ngày.
Điều tra mở.
Rộng thì công an quận Bắc Từ Liêm.
Bắt được đối tượng gây ra vụ án.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Đội hình sự công an quận Bắc Tử Liêm.
Đã nhanh chóng tìm ra và bắt giữ đối tượng.
Đàm Văn Tịnh, hộ khẩu thường trú tại Tuyên Quang.
Là đối tượng đã có hành vi chiếm giữ.
Tài sản trái phép trong vụ án này.
Ngay sau khi tìm ra đối tượng Đàm Văn Tịnh.
Công an quận Bắc Tử Liêm.
Đã nhanh chóng thu hồi tài sản bị mất.
Và trao trả lại cho nạn nhân.
Việc nhận lại được tài sản của mình nhanh chóng.
Khiến bà Maria hết sức bất ngờ và cảm kích.
Tôi cảm thấy rất hạnh phúc.
Khi nhận lại được điện thoại của mình.
Tôi thấy rất cảm kích, tôi không nghĩ sẽ tìm lại được.
Tôi xin gửi lời cảm ơn.
Tới các chiến sĩ cảnh sát.
Vì họ đã quan tâm và nhanh chóng tìm lại tài sản cho tôi.
Tuy giá trị điện thoại không lớn.
Nhưng dữ liệu bên trong rất quan trọng với tôi.
Công an Việt Nam đã làm rất tốt.
Rất tuyệt vời.
Việt Nam và Angola, cũng như là sự ngoại giao của nước Việt Nam đối với các nước khác. Chính vì vậy là lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm đã thể hiện một sự quyết tâm cao nhất, tất cả không kể thời gian ngày buổi tối.
Việc bắt giữ đối tượng này.
Cũng là tạo một cái chuông cảnh tỉnh cho những các đối tượng.
Mà có.
hoặc là có chuẩn bị những hành vi
Hoặc là có.
Chuẩn bị những hành vi vi phạm pháp luật thì khi đến mà thực hiện hành vi pháp luật.
Thì sẽ bị điều tra khám phá ngay.
Cũng theo đại tá Lê Đức Hùng.
Trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm có hơn 6 người nước ngoài.
Đến sinh sống và làm việc.
Chính vì vậy, việc điều tra thành công vụ án.
Sẽ giúp cho người nước ngoài cảm thấy yên tâm.
Khi đến Việt Nam và đem đến cho người nước ngoài.
Một hình ảnh đất nước Việt Nam.
Là điểm đến của sự bình yên và an toàn. Chế tạo, sản.

Cụ hỗ trợ. Thử súng bằng cách nhắm bắn ra đường. Sử dụng vào mục đích giải quyết mâu thuẫn, cướp ngân hàng, đòi nợ tín dụng đen.
Vâng, đó là những vi phạm liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Bị đấu tranh xử lý trong đợt 1.
Thực hiện cao điểm tổng kiểm tra.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo kế hoạch số 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Những kết quả đã đạt được.
Trong lĩnh vực đấu tranh tội phạm.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong thời gian qua.
Đã cho thấy sự vào cuộc nghiêm túc.
Và tích cực của công an các đơn vị địa phương.
trong triển khai thực hiện kế hoạch một trăm linh năm
105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại Hải Phòng, tháng 7 năm 2020.
Một chuyên án được các trinh sát.
Phòng cảnh sát hình sự xác lập.
Đấu tranh triệt phá một xưởng chuyên sản xuất.
Vũ khí quân dụng quy mô lớn.
Các đối tượng khai nhận mở một xưởng sản xuất.
Chế tạo trái phép các loại súng quân dụng.
Như súng K54, súng K59.
Để mang bán tại Quảng Ninh, Hải Phòng.
Và nhiều tỉnh lân cận. Đầu năm thì lúc dịch Covid phong tỏa thì em.
có bạn bè thiết thừa bán
Ráp từng chi tiết đến đâu thì em bảo chú hàn cho em đến đấy. Để rồi.
Có bạn bè thích thì là bán. Bán thì mới nói với bạn là bán 6 triệu một khẩu.
Có chỗ thì đối tượng sản xuất.
Có chỗ thì sản xuất cò súng.
Có nơi thì đối tượng.
Sản xuất thân súng.
Cũng như là sản xuất hộp tiếp đạn.
Khi giao dịch.
Hoặc khi mua bán.
Có hành vi mua bán.
Thì thường thường là có cái sự.
Chia nhỏ các cái bộ phận đến khi mà có cái sự tin tưởng tuyệt đối.
Của những cái đối tượng mua.
Hoặc là khi.
Tiền đã chuyển đủ.
Thì lúc đấy thì.
Các bộ phận súng được lắp ráp đầy đủ. Tại Hà.
Nội tháng 5.
tại hà nội
tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Một tụ điểm chuyên sản xuất.
Lắp ráp và sửa chữa các loại súng tự chế.
Như súng hơi, súng bắn đạn ghém.
Súng thể thao.
Đã bị đấu tranh, triệt xóa.
Tụ điểm này lộ diện từ hành vi của đối tượng Vũ Tuấn Dũng.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Dũng sở hữu một khẩu súng tự chế.
Và nhiều lần bắn thử ngay tại khu vực mình sinh sống.
Gây thương tích cho một số người đi đường.
Từ lời khai của Dũng.
Cơ quan công an đã phát hiện một tụ điểm.
Chuyên sản xuất, lắp ráp, sửa chữa các loại súng.
Tại Chùa Láng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.

Nhóm kín. Sau đó thì tôi sửa chữa lắp ráp tại nhà.
Bán trên mạng xã hội.
Trong nhau kín.
Có một cái hội có cái sự giao lưu với nhau.
Từ cái công tác điều tra.
Mở rộng vụ án.
Thì chúng tôi đã khám xét nhà đối tượng Đức.
Thì chúng tôi đã làm rõ và thu giữ được.
Rất nhiều những cái đồ vật.
Rồi là những cái công cụ.
Để đối tượng Đức chế tạo.
Ra những cái khẩu súng mang.
Bán cho một số đối tượng.
Khác ở trên.
Địa bàn thành phố cũng như là một số tỉnh.
Tháng 4 năm 2000.
Tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Một vụ sử dụng súng quân dụng.
Xông vào một ngân hàng trên địa bàn.
Đối tượng nổ súng đe dọa nhân viên.
Nhằm cướp tiền.
Tuy nhiên, chỉ sau một thời gian ngắn.
Cơ quan công an đã điều tra khám phá thành công.
Bắt giữ đối tượng cùng đồng phạm.
Và thu giữ vũ khí gây án.
Như vậy là.
Trong đợt 1 thực hiện đợt cao điểm tổng kiểm tra.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh.
Với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí.
vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Theo kế hoạch số 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Từ ngày 25 tháng 3 đến.
Ngày 25 tháng 7 năm 2020.
Hàng loạt chuyên án đấu tranh.
Với hành vi vi phạm có liên quan đến.
Vũ khí, vật liệu nổ đã được.
Xác lập và đấu tranh thành công.
Các vụ án xảy ra có liên quan đến vũ khí.
Vật liệu nổ cũng nhanh chóng được lực lượng.
Công an điều tra khám phá.
Đây sẽ là tiền đề để lực lượng công an toàn quốc.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả.
Kế hoạch 105 trong thời gian tới.
Trong đợt 1.
Thực hiện kế hoạch 105.
Công an các đơn vị địa phương đã phát hiện.
Bắt giữ gần 2.500 vụ.
Hơn 3.700 đối tượng liên quan đến.
Vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thu 890 khẩu súng các loại.
Hơn 14.600 viên đạn.
Hơn 1.600 kg thuốc nổ.
Vũ khí thô sơ.
Khởi tố 430 vụ.
Với 946 đối tượng.
Trong đó đã xác lập chuyên án.
Đấu tranh bắt giữ một số vụ án lớn.
Mà những năm gần đây không phát hiện bắt giữ được.
Như vụ chế tạo, sản xuất vũ khí.
Quy mô lớn tại Hải Phòng, Thanh Hóa.
Mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng.
Tại Lạng Sơn, Kiên Giang.
Mua bán vận chuyển vật liệu nổ tại Thái Nguyên.
Thanh Hóa, Quảng Bình.
Chúng tôi cho rằng.
Cái kế hoạch của Bộ ra là rất đúng đắn.
Và cái tình hình các cái tội phạm.
Có tổ chức cũng như các đối tượng.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ.
Thì cũng còn tiềm ẩn phức tạp.
Do vậy là công an thành phố cũng đã.
Chủ động có kế hoạch.
Và công an các quận huyện đã phối hợp.
Tốt cùng với lực lượng hình sự.
Cũng đã triển khai các biện pháp để phòng ngừa.
Điều tra thế rồi là.
Phát hiện những cái ổ nhóm, những cái đối tượng.
Để chủ động để phối hợp với lực lượng hình sự.
Để ngăn chặn, phòng ngừa.
Và triệt phá để góp phần.
Thực hiện cái kế hoạch của Bộ có hiệu quả.
Trong cái kế hoạch cao điểm thì chúng tôi giao.
Chỉ tiêu cho công an các đơn vị địa phương.
Cũng như các đơn vị nghiệp vụ.
Để lập các cái chuyên án, các cái vụ án.
Nhất là các vụ án mà xảy ra.
Có liên quan và sử dụng đối tượng sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ phải tập trung đấu tranh triệt phá.
Và làm rõ, thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Thôi rồi lập các cái xác lập các cái.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác lập các chuyên án để triệt phá các đường dây.
Mua bán, vận chuyển trái phép.
Các cái vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Tuy nhiên, dự báo.
Tình hình an ninh trật tự trong thời gian tới.
Vẫn còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Trong đó, khó khăn về kinh tế do đại dịch.
Covid-19 dẫn đến tiềm ẩn.
Nguy cơ phát sinh tội phạm để đảm bảo.
Trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tuyệt đối.
An toàn Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội.
Đảng toàn quốc lần thứ 13, lực lượng.
Công an toàn quốc xác định tiếp tục.
Thực hiện quyết liệt, hiệu quả kế hoạch 105.
Của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thứ nhất là chúng tôi tập trung.
Vào cái công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân.
Trong cái thực hiện.
Công tác quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và.
Tố giác tội phạm. Ba nữa là.
Tập trung lực lượng nắm tình hình.
Và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để kịp thời phát hiện.
Bắt giữ những băng nhóm tội phạm.
Trong đó đặc biệt là những băng nhóm tội phạm.
Xã hội đen mang tính chất hoạt động.
Đòi nợ thuê, trả thù, thanh toán lẫn nhau.
Để làm sao ngăn chặn.
Hiệu quả nhất đối với loại tội phạm.
Đây là mầm mống để sản.
Sinh ra các cái hành vi phạm tội khác.
Song song với các giải pháp.
Đấu tranh, tuyên truyền về các hành vi vi phạm.
Liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ, lực lượng công an.
Đang tiếp tục tham mưu, đề xuất, điều chỉnh.
Và hoàn thiện các quy định pháp luật.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhằm đảm bảo thực hiện có hiệu quả.
Kế hoạch 105 trong giai đoạn tiếp theo.
Bản tin nhật ký an ninh.
Ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.